Với 44 dự án thủy điện, tỉnh Quảng Nam hiện đang phát triển mô hình nuôi cá lồng bè trên lòng hồ thủy điện.
Những dự án này đã giải quyết được tình trạng thiếu đất sản xuất cho người dân các huyện miền núi.
Sau khi di rời ra khỏi khu vực lòng hồ thủy điện.
Và mô hình này đã và đang mang lại hiệu quả, tạo sinh kế cho người dân vùng núi Quảng Nam.
Đến nay, sau hơn 6 năm, trên lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2, huyện Bắc Trà My, Quảng Nam.
Gia đình ông Trần Văn Mạo đã có gần 30 lồng bè nuôi các loại cá đặc sản như cá lăng, cá nheo, cá trình trị giá hàng trăm triệu đồng. Đến giờ thì.
6 năm. 6 năm thì nói chung là mấy năm đầu cũng vất vả lắm, cũng là cũng cực, tại vì vừa cái là vừa cái nước nuôi nó chưa được thuần lắm, hai là nó hiệu quả chưa.
Cao. Được mấy năm nay thì cái là nó chung cái vừa cái đầu ra rồi cái đầu vào của mình thì mình cũng thuận lợi hơn, được 2 năm nay là cũng được. Nói chung mỗi năm thì cái đầu thu của tôi thì là tổng tổng thu của tôi á là 1,7 tỷ đến 2 tỷ. Còn mà chi phí thì còn chi phí thì được tỷ 2 tỷ 3. Chung một năm là doanh thu tôi cũng còn được ba.
Để đầu ra đạt hiệu quả, những năm gần đây ông Mạo không bán cá cho các thương lái thu mua.
Mà trực tiếp tìm mối bán cho các nhà hàng ở Đà Nẵng, Huế, Tam Kỳ.
Trung bình mỗi tháng ông xuất bán khoảng 1,5 tấn cá các loại.
Với hiệu quả kinh tế như vậy, đến nay.
Xóm Nhà Bè ở lòng hồ thủy điện Sông Tranh đã có gần 20 hộ nuôi cá, góp phần phát triển kinh tế địa phương.
Nuôi cá lồng bè đây là một trong những cái vấn đề mà cả huyện cũng rất là quan tâm.
Để chúng ta tạo công ăn việc làm, tạo các sản phẩm cho người dân Bắc Trà My.
Và đặc biệt hiện nay chúng ta cũng đang hướng đến là làm thế nào chúng ta quy hoạch đồng bộ.
Có sản phẩm và cũng như có chất lượng nhất định để chúng ta sản xuất nó có quy mô.
Và nó có quy hoạch bài bản để tránh ảnh hưởng đến tác động môi trường.
Đồng thời chúng ta cũng là xây dựng cái quy hoạch này để làm thế nào là đem được các sản phẩm nhất định.
Để giới thiệu đến bà con nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Hiện thị trường đầu ra cho các loại cá này khá ổn định.
Nên mỗi năm trừ đi chi phí, lợi nhuận từ mỗi lồng cá đạt từ 50 đến 60 triệu đồng.
Tuy nhiên, với diện tích mặt nước trên 2.000 hectare, khi công trình thủy điện Sông Tranh 2 tích nước.
Thì diện tích nuôi cá của người dân hiện vẫn còn rất khiêm tốn.
Do đó, việc phát triển các mô hình nuôi cá lồng khu lòng hồ thủy điện Sông Tranh.
Hiện đang được chính quyền địa phương đẩy mạnh quy hoạch và phát triển trong thời gian tới.